Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế, nơi cập nhật những thông tin mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên cả nước. Thưa quý vị, liên quan tới diễn biến dịch tại tỉnh Quảng Ninh, mặc dù các ổ dịch tại Đông Triều, Uông Bí hiện cơ bản đã
Nhưng Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Ninh cũng chỉ ra nhiều lỗ hổng trong việc kiểm soát đại dịch. Tại cuộc họp giao ban tuần để chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cùng nhiều nội dung quan trọng khác của Thường trực Tỉnh ủy Quảng Ninh diễn ra mới đây.
Các cơ quan chuyên môn của tỉnh nhận định tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát.
Cụ thể, các ca f đã được bóc tách kịp thời.
Các ca mắc mới chủ yếu là các F1 đã được cách ly triệt đề.
Hiện các ca điều trị tại các cơ sở y tế và điều trị tại nhà đều có triệu chứng nhẹ đến không có triệu chứng.
Trước đó, ngay khi phát hiện, để ngăn chặn các ổ dịch.
Thành các đợt dịch gây quá tải đối với hệ thống y tế.
Ảnh hưởng tới đời sống, sức khỏe nhân dân và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tỉnh đã chỉ đạo tổng giả soát, xét nghiệm đối với tất cả các trường hợp.
Có biểu hiện sốt, ho, khó thở, đau người và các biểu hiện dịch tễ liên quan đến covid mười chín.
Đồng thời triển khai ngay phương án phân luồng, hạn chế hoạt động giao thông vận tải.
Đối với các địa bàn đang được xác định cấp độ dịch cấp 2, 3 và 4.
Tỉnh cũng tổ chức lắp đặt tổng số 30 máy kiểm soát y tế tự động.
Có chức năng chụp ảnh nhận diện khuôn mặt, phục vụ việc chống mượn mã qr.
Và hỗ trợ truy vết khi cần thiết tại ba điểm vào tỉnh, gồm cầu Bạch Đằng, cầu Đá Bạc, cổng tỉnh.
Tuy nhiên, qua việc xuất hiện đồng thời hai ổ dịch lớn tại Đông Triều và Uông Bí.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín cấp tỉnh đã chỉ ra nhiều lỗ hồng trong công tác phòng chống dịch.
Như việc hiểu, nhận thức, chuẩn bị và thực hiện theo chỉ thị 18 của tỉnh ủy ở.
Sở còn lúng túng, phương châm ba trước bốn tại chỗ ở cơ sở chưa chuẩn bị đầy đủ.
Chưa sẵn sàng xử lý ngay được tình hình và tình huống phát sinh.
Đặc biệt, nhiều người dân thiếu trách nhiệm, vi phạm quy định phòng dịch.
Việc thực hiện nghiêm nguyên tắc 5K và phòng chống dịch trong trường học.
Trong nhiều doanh nghiệp, cơ sở sản xuất kinh doanh chưa đạt yêu cầu.
Công tác xét nghiệm sàng lọc định kỳ trong doanh nghiệp cơ sở sản xuất kinh doanh.
Chỉ định xét nghiệm các đối tượng nguy cơ để tầm soát chưa đạt yêu cầu, đặc biệt là các đối tượng người sốt.
Có biểu hiện dịch tễ liên quan đến covid mười chín.
Dự và chủ trì cuộc họp trên, Bí thư Tỉnh ủy Nguyễn Xuân Ký đánh giá cao.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín cấp tỉnh, thành phố Uông Bí, thị xã Đông Triều.
Phối hợp với các doanh nghiệp triển khai kịp thời, chính xác, hiệu quả các giải pháp phòng chống dịch bệnh.
Nhiều mô hình kiểm soát, phòng chống dịch sáng tạo, hiệu quả.
Nhờ đó chỉ sau một tuần, các ổ dịch tại Đông Triều, Uông Bí cơ bản được kiểm soát.
Và dự kiến ngày 9 tháng 11 sẽ cho trở lại hoạt động công ty giày da Sao Vàng với hơn 3.000 công nhân.
Chỉ đạo các biện pháp thời gian tới, Bí thư tỉnh ủy yêu cầu thị xã Đông Triều và thành phố Uông Bí.
Tập trung quyết liệt cho việc xét nghiệm diện rộng có trọng tâm, trọng điểm để nhận diện.
Bóc tách các trường hợp f, chủ động ngăn chặn đà lây lan, khoanh vùng để khống chế.
Dập tắt ổ dịch để các hoạt động của người dân sớm trở lại trạng thái bình thường.
Và quan trọng hơn là để học sinh lại được tới trường học tập.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 11 đến hết ngày 8 tháng 11, toàn tỉnh Quảng Ninh đã ghi nhận 105 ca mắc mới.
Nhưng đến nay, sau một tuần bùng phát, tính đến ngày 9 tháng 11, tỉnh đã cơ bản kiểm soát được.
Các ổ dịch COVID-19 trên địa bàn, nhất là ở hai địa phương nóng Đông Triều và Uông Bí.
Các ca mắc mới, 6 ca trong ngày tám tháng mười một, chủ yếu là các F1 đã được cách ly triệt đề.
Các ca đang điều trị tại các cơ sở y tế và điều trị tại nhà đều có triệu chứng nhẹ.
Hoặc không có triệu chứng.
Bí thư tỉnh ủy, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Xuân Ký.
Đánh giá cao thành phố Uông Bí, thị xã Đông Triều đã phối hợp với các doanh nghiệp triển khai kịp thời.
Chính xác, hiệu quả các giải pháp phòng chống dịch bệnh.
Nhiều mô hình kiểm soát phòng chống dịch sáng tạo, hiệu quả.
Nhờ đó chỉ sau một tuần, các ổ dịch tại Đông Triều, Uông Bí cơ bản được kiểm soát.
Và dự kiến ngày 9 tháng 11 sẽ cho công ty giày da Sao Vàng với hơn 3.000 công nhân trở lại hoạt động.
Từ ngày 1 tháng 11 đến hết ngày 8 tháng 11, toàn tỉnh đã ghi nhận 105 ca mắc mới.
Gồm 9 ca nhập cảnh được cách ly ngay, 5 trường hợp đến trở về từ các tỉnh phía Nam.
Ba trường hợp liên quan đến ổ dịch tỉnh Phú Thọ, 90 trường hợp phát hiện tại ổ dịch Đông Triều, Uông Bí.
Để ngăn chặn các ổ dịch thành các đợt dịch gây quá tải đối với hệ thống y tế.
Ảnh hưởng tới đời sống, sức khỏe nhân dân và hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tỉnh chỉ đạo tổng ra soát, xét nghiệm đối với các trường hợp có biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Đau người và các biểu hiện dịch tễ liên quan đến covid mười chín.
Triển khai ngay phương án phân luồng, hạn chế hoạt động giao thông, vận tải đối với các địa bàn.
Đang được xác định cấp độ 2, 3 và 4.
Tỉnh cũng lắp đặt 30 máy kiểm soát y tế tự động có chức năng chụp ảnh nhận diện khuôn mặt.
Phục vụ việc chống mượn mã qr và hỗ trợ truy vết khi cần thiết tại cầu Bạch Đằng, Quảng Yên.
Cầu Đá Bạc Uông Bí, cổng tỉnh Đông Triều.
Bí thư tỉnh ủy chỉ đạo, thời gian tới thị xã Đông Triều và thành phố Uông Bí tập trung quyết liệt.
Cho việc xét nghiệm diện rộng có trọng tâm, trọng điểm để nhận diện, sàng lọc f.
Chủ động ngăn chặn đà lây lan, khoanh vùng khống chế, dập tắt ổ dịch để các hoạt động của người dân.
Sớm trở lại trạng thái bình thường, học sinh lại được tới trường học tập.
Các địa phương tiếp tục tập trung củng cố năng lực chỉ huy, chỉ đạo, điều hành trong xử lý các tình huống dịch bệnh phát sinh.
Trong đó tập trung năng lực, nhân lực y tế khi phải xử lý các tình huống khẩn cấp trên diện rộng.
Lực lượng chức năng tăng cường hướng dẫn người dân biết tự xét nghiệm bằng phương pháp test nhanh.
Trong đó trường học, ngành than, các cơ quan, đơn vị là nòng cốt sẵn sàng đáp ứng yêu cầu thần tốc.
Xét nghiệm trên diện rộng để xử lý ổ dịch trong thời gian ngắn nhất.
Bí thư tỉnh ủy yêu cầu dữ liệu xét nghiệm dùng chung toàn tỉnh, kết nối liên thông.
Đồng bộ với nền tảng công nghệ, nhất là bc covid được nhanh chóng hoàn thiện.
Để tất cả kết quả xét nghiệm đều được cập nhật kịp thời, chính xác.
Qua đó, các cơ quan chức năng có được đánh giá kịp thời diễn biến tình hình dịch tễ trên địa bàn.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ thông tin trong phòng chống dịch, kiểm soát dịch.
Chú trọng việc quản lý thông tin người ra vào cơ quan, công sở, địa điểm công cộng.
Sử dụng phương tiện giao thông công cộng, các cơ sở sản xuất kinh doanh, giáo dục, y tế.
Sự kiện đông người bằng mã qr và xét nghiệm sàng lọc khi tham gia các sự kiện.
Tập trung triển khai kế hoạch kết nối, đồng bộ dữ liệu tiêm chủng.
Xét nghiệm với dữ liệu dân cư đến cấp xã để sớm đưa vào khai thác, quản lý sử dụng.
Trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh Quảng Ninh nhấn mạnh.
Cùng với việc sớm hoàn thành tiêm chủng cho đối tượng từ 12 tới 18 tuổi trong và ngoài trường học.
Từng địa phương phải giả soát, hoàn thành tiêm vét cho các đối tượng trên mười tám tuổi chưa tham gia tiêm chủng.
Chậm nhất trước ngày 20 tháng 11. Thưa quý vị.
Ngoài việc kiểm soát được dịch thì hiện nay việc di chuyển vào tỉnh Quảng Ninh đã được đổi mới.
Bằng sử dụng máy quét QR tự động tại các điểm khai báo thay cho viết tay, khai giấy.
Hay phải tiếp xúc gần với cán bộ chốt trạm. Điều này khiến thời gian di chuyển nhanh gọn.
Và nhằm hạn chế được các nguy cơ khi tiếp xúc giữa người với người.
Quy trình hiện tại là người điều khiển phương tiện di chuyển gần điểm khai báo, xuống xe vào trong trạm.
Quét QR lên máy, triện một cái dấu trên tay để xác nhận đã khai báo rồi tiếp tục hành trình.
Còn hành trình không chạm là người ngồi trên xe đi vào làn quét qr tự động, đến gần máy quét.
Dừng xe, mở cửa kính bên lái, giơ điện thoại trước máy quét.
Sau đó nếu khớp thông tin sẽ có thông báo từ hệ thống kiểm duyệt mời đi.
Theo đó, người đi qua trạm không cần áp.
Điện thoại mà cách máy quét 30 cm là máy đã đọc được qr.
Điểm thuận lợi lớn của hệ thống này, nhiều người trên xe chỉ cần lái xe quét.
Máy sẽ đọc đủ danh sách người trên xe.
Nhưng để thực hiện được như vậy với xe ô tô từ hai người trở lên.
Bắt buộc mọi người trên xe cùng khai báo trong hệ thống khai báo y tế Quảng Ninh.
Điểm cần đặc biệt lưu ý, phải khai đúng, khai trùng biển số xe.
Khi đi vào làn tự động, bạn không phải xuống xe.
Hạn chế các nguy cơ khi tiếp xúc đông người, thời gian di chuyển nhanh, gọn, thủ tục đơn giản.
Theo đại diện Sở Thông tin và Truyền thông Quảng Ninh.
Hệ thống này của Quảng Ninh đồng bộ, tích hợp với bc covid và quét cả mã pc covid.
Nhưng vì pc covid chưa có chức năng một lái xe quét, hiển thị thông tin toàn bộ tệp danh sách trên xe.
Nên Quảng Ninh phát triển ứng dụng nhằm phục vụ đi lại thuận tiện.
Người quét không phải cài thêm app, chỉ vào trang web qr.quangninh.gov.vn khai báo nếu trên xe đi nhiều người.
Thưa quý vị, tình hình dịch COVID-19 tại Quảng Ninh đang dần khả quan hơn.
Sau một tuần ghi nhận hơn trăm ca mắc, bên cạnh những lỗ hổng trong chống dịch.
Tỉnh Quảng Ninh cũng có nhiều đóng góp tích cực, trong đó phải kể đến việc áp dụng phương thức khai báo sang hướng không chạm.
Hy vọng dịch COVID-19 sẽ được đẩy lùi hoàn toàn tại tỉnh Quảng Ninh cũng như trên cả nước.
Và chương trình của chúng tôi xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.